Viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona, còn được gọi là nCoV, hiện đang lây nhiễm ra 22 nước và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Hơn 9.000 trường hợp nhiễm dịch, hơn 200 người thiệt mạng. WHO đã ra tuyên bố tình trạng khẩn cấp toàn cầu đối với dịch viêm phổi cấp do corona.
Để chủ động phòng tránh dịch bệnh, Bộ Y tế khuyến cáo tới người dân rửa sạch tay thường xuyên, tránh chạm tay với mắt, mũi, miệng, tránh tiếp xúc quá gần với người bị sốt hay bị ho.
Sử dụng khẩu trang che kín miệng và mũi, rửa tay sau khi vứt bỏ khẩu trang, ăn thực phẩm nấu chín, không khạc nhổ bừa bãi nơi công cộng, tránh tiếp xúc quá gần với động vật.
Nếu bạn sốt, ho hoặc khó thở, tránh đi lại, du lịch và đến ngay cơ sở y tế.
Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với 63 tỉnh thành phố.
Nhằm phổ biến quán triệt chỉ thị số 05 của Thủ tướng Chính phủ.
Và công văn số 79 của Ban Bí thư, đồng thời hướng dẫn về công tác tổ chức phòng chống dịch bệnh virus corona.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị mặt trận các cấp cần chủ động phối hợp với các tổ chức thành viên, tuyên truyền đến từng địa bàn khu dân cư.
Để mọi người dân đều nhận thức rõ tính chất nguy hiểm của dịch bệnh.
Từ đó nâng cao ý thức tự phòng bệnh của người dân và có những biện pháp phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng virus corona gây nên.
Trên cơ sở tích cực chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng trong công tác kiểm tra sức khỏe khi có dấu hiệu nhiễm bệnh.
Bên cạnh đó, các cơ quan báo chí truyền thông cũng cần tăng cường thời lượng tuyên truyền và đăng tải thông tin chính xác kịp thời để người dân biết và chủ động phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt, cần đấu tranh quyết liệt với các tổ chức, cá nhân đưa các thông tin không chính xác, gây hoang mang, ảnh hưởng đến đời sống nhân dân.
Vào lúc 3 giờ sáng ngày 31 tháng 1 năm 2020 theo giờ Việt Nam, tại Geneva, Thụy Sĩ.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tuyên bố sự bùng phát chủng virus nCoV từ Trung Quốc là tình trạng khẩn cấp y tế toàn cầu.
Trước tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona ncov vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Bộ Y tế tiếp tục khuyến cáo người dân nâng cao ý thức chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh để tránh sự lây lan của dịch bệnh nguy hiểm này.
Tại cuộc họp báo vào chiều ngày 31 tháng 1 tại Hà Nội.
Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới WHO tiếp tục khuyến cáo người dân chủ động thực hiện các biện pháp để phòng tránh nguy cơ mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona nCoV theo hướng dẫn của Bộ Y tế.

Dân tiếp cận đường dây nóng 1900 3228, Bộ Thông tin và Truyền thông đã yêu cầu doanh nghiệp miễn cước gọi đến số dịch vụ này từ 0 giờ ngày 1 tháng 2 năm 2020. Để cập nhật những thông tin mới nhất về diễn biến dịch bệnh một cách đầy đủ và chính xác, cũng như những thông tin liên quan về các biện pháp phòng chống dịch bệnh do Bộ Y tế cung cấp.
Người dân có thể truy cập website của Báo Sức khỏe và Đời sống tại địa chỉ www.sứckhoẻđờisống.vn, tránh những thông tin sai lệch, gây hoang mang lo lắng không cần thiết.
Trước tình hình bệnh viêm phổi cấp do virus corona diễn biến phức tạp, chiều nay ngày 31 tháng 1, UBND thành phố Đà Nẵng đã tổ chức họp khẩn, triển khai nhiều phương án khẩn cấp và giao các sở ban ngành phối hợp thực hiện, sẵn sàng các tình huống trước khi có dịch xảy ra.
Theo báo cáo của Giám đốc Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, tính đến ngày 31 tháng 1, các cơ sở y tế trên địa bàn đã tiếp nhận và theo dõi 58 trường hợp tại bệnh viện, trong đó 37 trường hợp đã xuất viện.
Sở Y tế đã tiến hành lấy mẫu 39 trường hợp để làm xét nghiệm, trong đó có 28 mẫu đã có kết quả âm tính với chủng mới của virus corona, số còn lại chưa có kết quả và đang tiếp tục được cách ly theo dõi để sẵn sàng cho công tác phòng chống dịch. Đưa về các bạn ở Không liên hệ đến khách Thành phố phải
Sở Y tế Đà Nẵng đã xây dựng kế hoạch phòng chống dịch với 3 tình huống: khi chưa có dịch, khi có dịch và dịch lan rộng. Đồng thời, Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Sản phụ Nhi lên phương án phối hợp thu nhận bệnh nhân, lấy mẫu chuyển về Bệnh viện Đà Nẵng.

Theo đó, lãnh đạo thành phố đề nghị Sở Y tế cần tính toán, làm rõ quy mô, khả năng tiếp nhận. Có cái thư đó.
Điều trị bệnh nhân nghi ngờ nhiễm virus đối với các bệnh viện Đà Nẵng, bệnh viện Giã Chiến, bệnh viện Phổi.
Các đơn vị không nên chủ quan với dịch bệnh, cần sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống.
Phối hợp chặt chẽ giữa các sở ban ngành về theo dõi, giám sát và kịp thời phát hiện các trường hợp có biểu hiện nghi ngờ.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Sau khi Bộ Y tế công bố số người ở Việt Nam bị nhiễm dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai các biện pháp cấp bách.
Thành lập đội phản ứng nhanh ở tất cả các trung tâm y tế các huyện, thành phố trong tỉnh nhằm khống chế chống dịch lây lan.
Tại huyện Bình Xuyên, ngoài một trường hợp dương tính với virus corona mà Bộ Y tế công bố.
Huyện này còn có 13 trường hợp có biểu hiện những triệu chứng của dịch bệnh đang được theo dõi cách ly tại trung tâm y tế của huyện.
Ngoài ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc cũng ghi nhận 3 trường hợp có yếu tố dịch tễ như ho, sốt là người Việt Nam từ Trung Quốc về.
Hiện Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã cách ly và lấy máu gửi đi xét nghiệm.
Ngành y tế tỉnh Vĩnh Phúc đã công bố số điện thoại đường dây nóng 0965 071 010 để tiếp nhận mọi thông tin liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Mặc dù trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế chưa có trường hợp nào dương tính với virus corona.
Nhưng từ trước Tết, Ban Giám đốc Bệnh viện Trung ương Huế đã chủ động theo dõi, lên phương án tiếp nhận điều trị bệnh nhân viêm đường hô hấp cấp.
Đây là đơn vị y tế tuyến cuối được Bộ Y tế chỉ định tiếp nhận điều trị người bệnh khu vực các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên, từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Từ khi có thông tin dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp, Bệnh viện Trung ương Huế đã cử cán bộ theo dõi diễn biến dịch trên thế giới và trong nước.
Bên cạnh kịch bản xử lý những trường hợp lẻ tẻ.
Cơ sở 2 Bệnh viện Trung ương Huế với quy mô 900 giường bệnh tại huyện Phong Điền, cách thành phố Huế 20 km.
Sẽ được chuyển trạng thái hoàn toàn cách ly để điều trị cho người bệnh.
Trong trường hợp cấp bách, cơ sở này sẽ được tổ chức thành bệnh viện dã chiến với quy mô 2.000.
trong trường hợp cấp bách cơ sở này sẽ được tổ chức thành bệnh viện trung ương huế với quy mô hai giường
trong trường hợp cấp bách cơ sở này sẽ được tổ chức thành bệnh viện trung ương huế với quy mô hai giường
Cùng với sự sẵn sàng của đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Trung ương Huế, chính quyền tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã có sự vào cuộc rất chủ động.
Các máy kiểm soát thân nhiệt, lực lượng y tế địa phương đã được huy động trực sẵn sàng ứng phó từ ngày mùng 2 Tết tại sân bay, cửa khẩu cảng biển và các trung tâm y tế tuyến cơ sở.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp với Trung tâm Y tế huyện Yên Định đã tiến hành khử khuẩn môi trường tại nơi cư trú của bệnh nhân mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona ở xã Định Hòa, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Cùng với cấp bổ sung hóa chất, máy phun hóa chất cho địa phương, lực lượng chức năng còn tổ chức phun Cloramin B trong bán kính 200 m từ nhà bệnh nhân mắc viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona tại thôn Nội Hà, xã Định Hòa, huyện Yên Định.
Ngoài ra, Trung tâm Y tế huyện Yên Định cũng tổ chức phun hóa chất tại khu vực trạm y tế, các trường học và chợ tại xã Định Hòa, đồng thời tăng cường tuyên truyền phổ biến kiến thức về virus corona cho người dân.
Tại huyện Yên Định, 28 người có tiếp xúc với bệnh nhân vẫn đang được cán bộ, nhân viên y tế giám sát, theo dõi. Những người này chưa có biểu hiện viêm đường hô hấp.
Hiện có 4 người Thanh Hóa liên quan về mặt dịch tễ với dịch do chủng mới của virus corona đang được cách ly điều trị. Sức khỏe của các bệnh nhân đều đang tiến triển tốt, hai bệnh nhân đã hết sốt.
Ngày 31 tháng 1, tại cuộc họp do Thường trực Tỉnh ủy Phú Thọ triệu tập nhằm ứng phó với dịch viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Bí thư tỉnh ủy Phú Thọ đã quyết định tạm dừng lễ hội Chọi Trâu Phù Ninh và chỉ tổ chức phần lễ tại hội Phết Hiền Quan, huyện Tam Nông.
Lễ hội Trọi Châu Phù và lễ hội Phết Hiền Quan được tổ chức vào tháng Giêng hàng năm đều là những lễ hội lâu đời, thu hút rất đông du khách.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp và hoàn toàn có thể xâm nhập vào địa phương, cũng như có khả năng bùng phát tại cộng đồng nếu không triển khai các biện pháp phòng chống hữu hiệu.
Do đó, tỉnh Phú Thọ sẽ tạm dừng các hoạt động tập trung đông người, các lễ hội, các hội nghị, hội thảo, các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao.
Tỉnh Phú Thọ hiện chưa ghi nhận trường hợp mắc bệnh viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Cũng tại Phú Thọ, ngày 31 tháng 1, Sở Thông tin và Truyền thông Phú Thọ phối hợp cùng Công an tỉnh Phú Thọ đã có buổi làm việc với một đối tượng có hành vi đăng thông tin sai sự thật về việc tại Phú Thọ xuất hiện bệnh nhân nhiễm virus corona.
Trước đó vào ngày 30 tháng 1, người này đã đăng thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Zalo với nội dung Bệnh viện tỉnh Phú Thọ có một trường hợp bị corona.
Cháu này du học ở Vũ Hán về, người huyện Tam Nông, giờ đang cách ly tại bệnh viện. Sau đó thông tin này được người khác lan truyền trên mạng xã hội, gây hoang mang trong dư luận.
Tại buổi làm việc, đối tượng thừa nhận do nhận thức không đúng nên đã đăng thông tin không được kiểm chứng, gây tác động xấu đến xã hội và đã rất ân hận về việc làm của mình.
Cơ quan chức năng đã xử phạt hành chính người này với số tiền 10 triệu đồng và buộc phải gỡ bỏ hoàn toàn thông tin sai sự thật nêu trên.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra, ngày 31 tháng 1, Ủy ban Nhân dân hai huyện Chiêm Hóa và Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang đã có thông báo tạm dừng tổ chức các lễ hội trên địa bàn để phòng chống dịch bệnh.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân huyện Chiêm Hóa đã có thông báo tạm dừng tổ chức lễ hội Lồng Tông ngày.
trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra ngày ba mươi một tháng một ubnd hai huyện chiêm hóa đã có thông báo tạm dừng tổ chức các lễ hội trên địa bàn để phòng chống dịch bệnh
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã ra quyết định kéo dài thời gian nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý đối với học sinh.
Theo đó, toàn bộ học sinh, giáo viên các cấp học mầm non, phổ thông và giáo dục thường xuyên trên địa bàn tỉnh Lào Cai được kéo dài thời gian nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý đến hết ngày 5 tháng 2 năm 2020, tức ngày 12 tháng Giêng.
Đồng thời tỉnh Lào Cai cũng giao Sở Giáo dục và Đào tạo, các ngành chức năng phối hợp chặt chẽ với gia đình học sinh, chính quyền và cơ sở y tế tại địa phương để tuyên truyền phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Theo dõi quản lý chặt chẽ sức khỏe của học sinh, học viên nhằm phát hiện sớm các trường hợp nghi vấn mắc bệnh dịch để được khám và điều trị kịp thời.